Việc chẩn đoán và điều trị các bệnh về tiêu hóa đã đạt được những tiến bộ nhất định.
Những kết quả này đã được thảo luận trong hội nghị khoa học lần thứ 25 do Hội Tiêu hóa Hà Nội tổ chức hôm nay.
Với sự tham gia của các chuyên gia, các bác sĩ đầu ngành trong lĩnh vực tiêu hóa.
Hiện nay tại Việt Nam, tỷ lệ người mắc các bệnh về đường tiêu hóa có chiều hướng tăng.
Trong khi đó, ý thức của người dân về việc ăn uống, bảo vệ sức khỏe vẫn chưa đúng mức.
Dẫn đến nhiều khó khăn trong việc phát hiện và điều trị kịp thời.
Hội nghị khoa học tiêu hóa Hà Nội là hoạt động được tổ chức thường niên.
Nhằm tạo cơ hội cho các bác sĩ chuyên khoa tiêu hóa báo cáo chương trình nghiên cứu.
Cũng như những can thiệp trong điều trị tiêu hóa.
Tiêu biểu như một số kết quả bước đầu ứng dụng trí tuệ nhân tạo trong nội soi đường tiêu hóa trên.
Chẩn đoán sớm ung thư dạ dày, cập nhật chẩn đoán và điều trị bệnh trào ngược dạ dày thực quản.
Đây cũng là dịp để các bác sĩ có thể chia sẻ kinh nghiệm, giao lưu, trao đổi những kiến thức mới trong chuyên ngành.
Các bác sĩ trẻ có điều kiện được cập nhật, học hỏi nâng cao chuyên môn.
Nắm bắt thông tin cũng như kỹ thuật tiên tiến của Việt Nam và thế giới.